Tại thành phố Tam Kỳ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã dự và phát biểu tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Quảng Nam lần thứ 8.
Phó Chủ tịch nước đề nghị tỉnh Quảng Nam tiếp tục đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước trong các cấp, các ngành và trong mọi tầng lớp nhân dân.
Với nội dung và hình thức phong phú hơn, gắn phong trào thi đua với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của các cấp các ngành, các địa phương, đơn vị, cán bộ đảng viên.
Đặc biệt là các cán bộ lãnh đạo, người đứng đầu phải thật sự gương mẫu, đi đầu trong các phong trào thi đua.
Thi đua phải gắn với khen thưởng, kịp thời biểu dương, tôn vinh các tập thể cá nhân xuất sắc, đồng thời có kế hoạch nhân rộng các mô hình mới, cá nhân tiêu biểu.
Cách làm hay nhằm tạo sức lan tỏa mạnh mẽ trong phong trào thi đua yêu nước.
Tại đại hội, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương độc lập hạng ba.
Tặng cho tập thể cán bộ nhân viên thanh tra tỉnh Quảng Nam, trao huân chương lao động hạng nhì và hạng ba cho 4 cá nhân.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã trao 200 suất học bổng cho các em học sinh nghèo vượt khó của tỉnh Quảng Nam.